Đại diện Cục Bảo trợ Xã hội Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, Bộ này sẽ trình Chính phủ một nghị định mới là nâng mức trợ cấp hàng tháng từ 270.000 đồng một người lên 360.000 đồng vào ngày 1 tháng 1 năm 2021 và lên 500.000 đồng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Theo đại diện Cục Bảo trợ xã hội, hiện mức trợ cấp xã hội hàng tháng quá thấp, chỉ 270.000 đồng một người nên cần mở rộng trợ cấp đến một số nhóm đối tượng rất khó khăn như trẻ em mồ côi, người cao tuổi, vùng dân tộc miền núi, biên giới, hải đảo, vùng sâu vùng xa.
tính đến hết năm hai nghìn mười tám cả nước có khoảng ba triệu người hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng nâng độ bao phủ lên gần ba dân số trên mười bảy tám triệu người được hỗ trợ mua toàn bộ hoặc hỗ trợ một phần bảo hiểm y tế